Thông tin từ Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa cho biết là cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Thi thể một người phụ nữ được phát hiện dưới hầm bioga.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 1, một người phụ nữ trú tại thôn Quảng Cộng, xã Thạch Quảng, tỉnh Thanh Hóa.
Sử dụng xe máy đi đến nhà một đối tượng là Nguyễn Thị Vuông ở xã Thạch Quảng, huyện Thạch Thành để đòi nợ.
Và bị đối tượng Vuông dùng hung khí đánh chết.
Sau khi sát hại nạn nhân, đối tượng Vuông bỏ xác nạn nhân vào sọt nhựa, ném xuống bể bioga của gia đình để phi tang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thạch Quảng phối hợp với gia đình nạn nhân xác minh sự việc.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 1, công an đã phát hiện được xác nạn nhân nằm sau bể bioga nhà đối tượng Nguyễn Thị Vuông.
Bước đầu công an xã Thạch Quảng phối hợp với các lực lượng chức năng xác minh rõ đối tượng Nguyễn Thị Vuông là hung thủ sát hại nạn nhân.
Hiện công an xã Thạch Quảng đã bắt giữ đối tượng Vuông để bàn giao cho cơ quan cấp trên tiếp tục điều tra làm rõ theo đúng thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Mạnh.
Trú tại thị trấn Quỳnh Côi, huyện Quỳnh Phụ để điều tra về tội giết người.
Trước đó ngày 21 tháng 1, tại quán bánh mì Quỳnh Anh ở tổ 5 thị trấn Quỳnh Côi.
Giữa Nguyễn Văn Mạnh và vợ xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc bực tức vợ, Mạnh dùng dao gây thương tích cho hai con nhỏ là Nguyễn Minh Khang sinh năm 2017 và Nguyễn Quỳnh Anh sinh năm hai nghìn.
Làm hai cháu bị thương nhẹ vùng cổ.
Khi bị mọi người can ngăn, Mạnh cầm dao tự làm thương mình. Cả ba bố con được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện sức khỏe của ba người ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Thái Bình chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Mạnh để điều tra.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thái Nguyên vừa phối hợp kiểm tra xử lý một cơ sở kinh doanh sản phẩm quả địa cầu.
Có in hình ảnh bản đồ thể hiện không đúng chủ quyền biên giới quốc gia.
Qua công tác rà soát nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện trang mạng xã hội.
Của một cửa hàng có địa chỉ tại phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên, giao bán quả địa cầu có in hình ảnh bản đồ.
Thể hiện không đúng chủ quyền biên giới Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở đang bày bán 11 quả địa cầu in tiếng nước ngoài.
Có thể hiện đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc trên Biển Đông. Theo chủ cơ sở, số hàng trên được nhập từ nước ngoài về kinh doanh.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản kiểm tra, thu giữ số hàng trên và tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù tuổi đời còn nhỏ, thế nhưng nhóm đối tượng ở huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã thực hiện vụ cướp manh động và liều lĩnh.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Cẩm Giàng đã khẩn trương điều tra làm rõ, bắt giữ được 6.
Đối tượng có liên quan. Điều đáng nói trong vụ việc này là các đối tượng khi bị bắt giữ đều chưa đủ 18 tuổi.
Sau đối tượng bị bắt gồm Đào Duy Long, Trần Mạnh Thắng, Nguyễn Phụ Dũng, Phạm Huy Hoàng, Lưu Bá Dương và Nguyễn Minh Hiếu.
Tất cả đều trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương. Trước đó vào tối ngày 11 tháng 1, sáu đối tượng gặp nhau ở huyện An Lão, Hải Phòng.
Cùng bàn bạc thống nhất sử dụng xe máy đi về khu công nghiệp Đại An, khi gặp bất kỳ ai đi một mình nơi đường vắng.
Sẽ chặn lại cướp tài sản. Khi các đối tượng về đến đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Thì gặp anh Nguyễn Thúc Đạt điều khiển xe theo chiều ngược lại. Thấy vậy các đối tượng đã quay xe đuổi, sau đó dùng chân tay và hung khí mang theo đánh anh Đạt.
Rồi cướp một điện thoại di động. Nhóm này còn định cướp xe máy nhưng không giằng được chìa khóa.
Hiện công an huyện Cẩm Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Đào Văn Anh Tuấn và Đào Văn Lực Anh.
Là hai anh em ruột đều trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận từ ngày 10 tháng 1 năm 2022 đến nay, hai anh em từ Biên Hòa Đồng Nai chạy xe đến địa bàn huyện Di Linh và huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Quan sát những xe ô tô để.
Bên đường không có người trông coi, các đối tượng sẽ cậy cửa để trộm cắp tài sản.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận trong thời gian trên chúng đã thực hiện 3 vụ cậy cửa xe ô tô để trộm cắp tài sản gồm giỏ sách, điện thoại và một số vật dụng khác.
Sau khi thực hiện các hành vi trộm cắp, chúng thuê khách sạn ngủ và bán đi điện thoại tại các cửa hàng lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tại Bình Định, vào lúc 15 h 30 chiều ngày hôm qua, trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Mỹ.
Phong, huyện Phù Mỹ đã xảy ra vụ tai nạn giao thông. Rất may không xảy ra thương vong.
Thời điểm trên, chiếc ô tô 4 chỗ biển số 79A 36907 do tài xế Lê Hân ở huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa điều khiển chạy hướng Bắc Nam.
Trong lúc đang lưu thông về quê để ăn Tết, bất ngờ ô tô đã đâm vào giải phân cách làm gãy trụ biển báo, bánh xe văng ra đường, xe lộn nhiều vòng và lật nhào phía bên kia đường.
Cú đâm mạnh làm đầu xe bị nát và xảy ra cháy một vài bộ phận trên xe.
Nhưng rất may thời điểm đó khu vực này không có người qua lại cho nên không xảy ra thương vong.
Tài xế được người dân đưa ra khỏi xe an toàn. Theo trình bày của tài xế Hân, do buồn ngủ nên đã xảy ra sự việc trên.
Mời quý vị cùng đến với những số liệu về tình hình giao thông đáng chú ý.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong 2 ngày nghỉ 27 và 28 Tết, toàn quốc đã xảy ra 53 vụ tai nạn giao thông khiến 28 người chết, 27 người bị thương.
So với dịp này năm ngoái, số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong đều giảm.
Các vụ tai nạn giao thông nêu trên đều xảy ra trên lĩnh vực đường bộ, các lĩnh vực đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Về kết quả thực hiện cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, ở lĩnh vực đường bộ, lực lượng chức năng các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý hơn 7.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 8 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm nêu trên có 301 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Nhằm đảm bảo an toàn và hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ xảy ra trong mùa hanh khô, dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở, cơ quan doanh nghiệp, đơn vị trên địa bàn có nguy cơ cháy nổ cao.
Qua đó tuyên truyền kiến thức về phòng cháy chữa cháy, chấn chỉnh nhắc nhở và xử lý nghiêm các vi phạm có thể dẫn đến cháy nổ.
Phổ biến kiến thức phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện, ga, thắp hương thờ cúng, khuyến cáo bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các hộ gia đình.
Phổ biến kỹ năng sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ. Đây là những hoạt động thường xuyên của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Ngoài ra, Công an tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra, tập trung vào các chuyên đề an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, kho hàng hóa, đặc biệt là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quá trình kiểm tra sẽ kiến nghị khắc phục các tồn tại, hạn chế, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Qua đó, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy của cơ sở, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đã có sự thay đổi tích cực.